Nên một người bạn đã kêu tôi tới cơ sở nha khoa của anh ấy để làm việc, có chỗ ngủ đàng hoàng.
Tới chỗ làm việc tôi đã tham gia test covid mười chín và nhận kết quả dương tính, Thương Tín chia sẻ.
Hiện tại Thương Tín cho biết sức khỏe vẫn bình thường, chỉ cảm thấy hơi sốt.
Đồng thời phía bác sĩ cũng đã tham gia hỗ trợ phát thuốc cho nam nghệ sĩ tự cách ly tại nhà trong 7 ngày tới.
Tôi ổn nhưng mà bây giờ sức khỏe xuống nhiều cũng hơi lo sợ, chỉ mong mọi thứ tốt hơn.
Nói về hoàn cảnh hiện tại thì diễn viên Sáu Tâm cho biết.
Vợ đã bỏ đi hơn 10 ngày và không thể nào liên lạc được.
Bệnh tật lại không có thu nhập nên nam nghệ sĩ chỉ biết có gì ăn nấy.
Tôi chưa gọi điện cho vợ mình mà cũng không gọi vì cô ấy đã muốn bỏ đi rồi mà.
Giờ có khi tôi còn không có gì ăn, đang bị bệnh nhưng trong túi còn không có 1.000 đồng.
Ông cho biết thêm.
Cách đây 8 tháng, nghệ sĩ Thương Tín cũng đã từng khiến cho mạng xã hội phải xôn xao với hình ảnh đột quỵ phải nhập viện.
Biết được hoàn cảnh khó khăn của ông.
Rất nhiều mạnh thường quân trong và ngoài nước cũng như là các nghệ sĩ đã chung tay quyên góp gửi tiền hỗ trợ.
Thời điểm đó thì nghệ sĩ Trịnh Kim Chi là người đã đứng ra kêu gọi giúp đỡ người anh thân thiết.
Sau 3 đợt kêu gọi, ngày 4 tháng 3 năm 2021.
Nghệ sĩ Trịnh Kim Chi đã đăng tải bài viết thông báo đã nhận được hơn 400 triệu đồng tiền quyên góp giúp đàn anh.
Trong bài viết, nghệ sĩ Trịnh Kim Chi nói rõ đã chi 10 triệu đồng đóng viện phí.
Trao tận tay vợ nghệ sĩ Thương Tín 10 triệu.
Số tiền còn lại cô đã gửi 100 triệu đồng tiền mặt cho nam diễn viên Biệt động Sài Gòn trang trải cuộc sống và tiếp tục chữa bệnh.
86 triệu đồng sẽ dùng mua bảo hiểm đến năm 18 tuổi cho con gái của nghệ sĩ Thương Tín.
Ngoài ra, sau khi được MC Phạm Anh mở tài khoản cá nhân.
Vợ nghệ sĩ Thương Tín còn nhận được 400 triệu đồng tiền hỗ trợ từ các mạnh thường quân trong và ngoài nước.
Như vậy là tổng số tiền mà vợ chồng nghệ sĩ Thương Tín nhận được 8 tháng trước là hơn 800 triệu đồng.
Chưa dừng lại ở đó, vì thương xót.
Với hoàn cảnh của nghệ sĩ Thương Tín nên một người bạn còn dành tặng một chiếc xe hơi cho ông.
Sau khi ra viện ít ngày, nghệ sĩ Thương Tín đã tự tay lái chiếc xe hơi này về quê dưỡng bệnh ở Phan Giang, Ninh Thuận.
Thời điểm đó thì nghệ sĩ Thương Tín tiết lộ sẽ sớm trở lại Sài Gòn để tham gia phim ảnh.
Việc được quyên góp tới 800 triệu đồng và cả một chiếc xe hơi cũng đã tạo ra tranh cãi không nhỏ.
Nhiều người cho rằng món quà là chiếc xe hơi tuy thể hiện tấm lòng nhưng không phù hợp với hoàn cảnh hiện tại của nghệ sĩ.
Mặt khác, dư luận cũng băn khoăn ông sẽ sử dụng số tiền được quyên góp như thế nào để hữu ích.
Sau 8 tháng nhận được tiền hỗ trợ và xe hơi, nghệ sĩ Thương Tín đã tiếp tục rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Thậm chí vài ngày nay còn không có tiền để mua thức ăn, bị đói.
Ông cũng trả lời trên truyền thông là chiếc xe hơi đã bị bỏ không do hỏng nhưng không có tiền để sửa chữa.
Quý vị khán giả thân mến, thành công trên sân khấu nhưng với đời thường, Thương Tín đã nhiều lần thú thật.
Tôi chỉ là một kẻ lạc loài và thất bại.
Chưa bao giờ thủ nổi vai của một người đàn ông, một người chồng người cha tử tế.
Ăn chơi phóng đãng, phá phách cờ bạc ma túy.
Bao nhiêu thói tật của đời nghệ sĩ, tôi đã tự vơ hết vào mình bấy nhiêu.
Chuyện Thương Tín bị bắt trên chiếu bạc năm 2007 chỉ là mảng màu tối hắt thêm vào bức tranh đời.
Đã quá loạn sắc của gã nghệ sĩ phóng đãng, lắm tài nhưng nhiều tật.
Anh sinh ra tại Phan Giang năm 1956, tên khai sinh là Bùi Thương Tín.
Già nửa đời hư, khi ngoái lại, Tín thường tự thuật.
Tôi cầm tinh con khỉ lại sinh vào mùa xuân nên cả đời không cần làm vẫn có ăn, nhưng cấm có giàu.
Cũng tại cái lốt con khỉ nên ưa lóc chóc, ưa phá người khác và tàn phá luôn chính cuộc đời mình.
Nhà Tín có 9 anh em đều theo nghề y của bố, Thương Tín thì không, chỉ mê có mỗi cái món cải lương.
Thuở nhỏ, Thương Tín thường ra cảng bám theo những chuyến xe ngựa chạy dọc thị xã nhỏ bé để đến trường.
Trong khi đầu óc chỉ mơ màng theo những áo mão cân đai, vua quan phùng phèng.
Và ánh đèn màu chớp tắt của những gánh hát về ngang đầu ngõ.
Ba tuổi Tín bỏ học, bỏ xứ Phan Giang, bạt ngàn nắng gió, trốn nhà theo một gánh hát dày đây mai đó, lưu lạc lên tận Tây Nguyên.
Hơn 3 năm sau, ba của Tín mới chụp cổ được gã con trai khi gánh hát đang cắm trại biểu diễn ở Buôn Mê Thuột.
Không buộc được con trai bỏ nghề cũng chẳng làm sao dập tắt nổi ngọn lửa đam mê trong lòng nó.
Ông bèn gửi thằng nhóc vào học trường Quốc gia âm nhạc kịch nghệ ở Sài Gòn. Ra trường, Thương.
Tín tham gia vào đoàn kịch nói Cửu Long Giang, đoàn Kim Cương, rồi tham gia đóng phim và nhanh chóng trở nên nổi tiếng.
Anh đã hóa thân trên 100 vai kịch, 2 phần 3 trong số đó là vai chính, vai kép độc.
Đã có thời anh là một thương hiệu lớn của đoàn kịch Cửu Long Giang, một mình một chân dung to treo choán cả mặt tiền nơi dựng rạp.
Đóng cặp với kỳ nữ Kim Cương của Đoàn Kim Cương, những vai nam chính do Thương Tín đảm nhận trong các vở Bông hồng cài áo.
Vực thẳm chiều cao, huyền thoại mẹ, Tania đã khiến cho hàng bao nhiêu.
Lượt khán giả phải thổn thức.
Lấn sân sang lĩnh vực điện ảnh, thành công của Thương Tín ngày càng vang dội hơn.
Những năm đầu sau giải phóng, kinh phí eo hẹp, nguồn vốn nhà nước bao cấp cho điện ảnh quá ít ỏi.
Nên lượng phim nhựa Việt Nam ra rạp mỗi năm tính chẳng được bao nhiêu.
Diễn viên tên tuổi cũng phải xếp hàng, họa hoàn mới tìm được vai trong một bộ phim nào đó.
Vào những vai người lính biệt động thành, người chiến sĩ như Sáu Tâm trong Biệt động Sài Gòn.
Hay là Tám Thương trong Chiến trường chia nửa vầng trăng, thoát một cái lại ra một Thương Tín khác rất lãng mạn và hào hùng.
Thời bao cấp, cát xê vai nam chính của Tín cho bộ phim Vụ án viên đạn lạc quay trong 4 tháng chỉ được đúng một chỉ vàng.
Cả năm đi đóng hơn chục bộ phim, thu nhập chỉ chừng một cây vàng.
Nhưng chừng đó thời gian lại đủ cho Tín ăn chơi hết cả chục cây không kém.
Nhiều nghệ sĩ từ Hà Nội vào Nam nhìn Thương Tín đi làm bằng xe hơi riêng đã phải trố mắt ngạc nhiên.
Số là có một nữ khán giả rất giàu có, nhà có mấy tiệm bán mỹ phẩm đem lòng yêu thiếu tá Lưu Kỳ Vọng.
Thiếu phụ này có chồng là sĩ quan chế độ cũ đang đi học tập cải tạo, có hai đứa con.
Thương Tín đã sỗ sàng nói thật là anh không hề yêu em.
Nhưng cô ta vẫn bất chấp, vẫn tuyên bố không cần được anh yêu, chỉ cần được anh yêu là đủ.
Cô sắm xe hơi cho thần tượng đi, nhét tiền vào ví cho anh xài mỗi khi thấy ví anh đang rỗng.
Không hề thắc mắc, Thương Tín vẫn vô tư tiêu hết mình tiền bạc của cô vợ hờ.
Chu cấp vào cờ bạc, ăn nhậu, hút sách và cả săn lùng những cuộc tình một đêm với không ít những cô gái khác.
Năm 1986, anh chồng cũ của cô vợ hờ hết hạn cải tạo đã trở về.
Dù đã ly dị từ lâu, người chồng này vẫn không ngăn được cơn ghen.
Hoàng sợ trước lời đe dọa, cô rủ Thương Tín vượt biên.
Năm 2003, Tín quay về Phan Giang, sáng uống trà với ba, tối xem TV cùng má để cai nghiện.
Một thoáng bừng tỉnh ngộ như thể muốn từ bỏ đời phóng đãng.
Anh đã xây cho gia đình một ngôi nhà khang trang.
Và sống ẩn dật ở quê suốt 2 năm rưỡi.
Phim Cây Huê Xà khởi quay, đạo diễn mời vào vai, Tín lại khăn gói vào lại thành phố Hồ Chí Minh, trở lại nghề diễn.
Quyết tu trí làm ăn, Thương Tín đã mở quán cà phê bia máy lạnh.
Quyết tâm lấy kinh doanh làm hậu phương, đảm bảo kinh tế để tiếp tục theo đòi nghệ thuật.
Căn phòng riêng kín đáo trong quán cà phê Thương Tín đã nhiều lần thành sới bạc và lọt vào tầm ngắm của công an.
Thật ra, Tín không định tổ chức đánh bạc để kiếm tiền.
Chẳng qua là máu đỏ đen đã lậm vào đời anh quá nặng, gây song cốt để được chơi.
Và dĩ nhiên đã chơi là phải chơi hết mình, chơi lớn.
Cùng bốn người khác, Thương Tín đã bị bắt quả tang với tang vật là gần 110 triệu đồng, 216 đô la, nhiều điện thoại di động.
Quý vị khán giả thân mến, là một dân chơi có số, bạn bè đồng nghiệp chẳng ai ngạc nhiên trước cái tin Thương Tín bị bắt quả tang.
Ngay trên chiếu bạc tổ chức trong quán cà phê mang tên anh.
Và đó cũng chưa phải là sự kết thúc.
Nó chỉ là một mảng màu tối được khắc thêm vào bức tranh cuộc đời đã quá loạn sắc của gã nghệ sĩ phóng đãng, lắm tài nhưng nhiều tật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.